Tại Hòa Bình, vì những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Kỳ thi năm nay, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết liệt chỉ đạo các cấp, các ngành.
Phối hợp chặt chẽ để tổ chức tốt kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, công tác chuẩn bị đã hoàn thành cho một kỳ thi nghiêm túc, an toàn và hiệu quả.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, tỉnh Hòa Bình có tổng số hơn 8.990 thí sinh.
Đăng ký dự thi ở 37 điểm thi và 393 phòng thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi, từ đầu tháng 6 đến nay, Ban chỉ đạo thi đã trực tiếp kiểm tra thực tế công tác chuẩn bị.
Cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại các điểm thi trên toàn tỉnh.
Rút kinh nghiệm từ những sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Nên việc chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được tỉnh Hòa Bình đặc biệt quan tâm.
Đến vấn đề phòng chống gian lận, tập trung phổ biến quán triệt sâu sắc về quy chế thi cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Tại các điểm chấm trắc nghiệm và in sao đề thi phải bảo đảm có máy phát điện công suất lớn dự phòng 24 trên 24 giờ.
Công tác chuẩn bị phương án về y tế, an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống cháy nổ, bảo đảm an toàn giao thông.
Tiếp sức mùa thi, thông tin tuyên truyền, có thể chủ động xử lý tốt các tình huống phát sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng đã phối hợp với cơ quan công an tỉnh để đi rà soát tất cả cơ sở vật chất ở 37 điểm thi.
Công việc này đã và đang được tiến hành và tính đến thời điểm này chúng tôi cũng đã chuẩn bị là xong tất cả cái công tác kiểm tra và rà soát cơ sở vật chất của 37 điểm thi đó.
Cho đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Đã sẵn sàng với quyết tâm tổ chức kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, công bằng, đúng quy chế, phản ánh đúng chất lượng dạy và học, kiên quyết không để xảy ra sai phạm.